50 năm, nhưng những hình ảnh về lễ tang của người vẫn khiến mỗi người chúng ta không khỏi nghẹn ngào. Và ngay sau đây, mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng chúng tôi quay trở lại với những hình ảnh đặc biệt tại quảng trường Ba Đình cách đây 50 năm. Mở sáng ngày 9 tháng 9 năm 1969, hơn 10 vạn đại biểu và đồng bào đã quần quần kéo về quảng trường Ba Đình lịch sử.
Dự lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh với nghi lễ trọng thể nhất của nước ta do Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam.
Tiếp cận, qua đó giúp thay đổi thể chế chính sách, công tác chỉ đạo điều hành, phân bổ nguồn lực.
Tình hình dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh tại các tỉnh phía Nam, trong đó có Đồng Nai.
Do vậy, các ngành chức năng cần tăng cường giám sát, xử lý các ổ dịch và thay đổi hình thức tuyên truyền.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống.
Đó là những lưu ý của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến khi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại Đồng Nai vào ngày hôm nay, 9 tháng 9.
tại đồng nai vào ngày hôm nay chín tháng chín
Mười chín đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 11,6 nghìn ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gần 2,7 lần so với năm 2018, trong đó có 3 ca tử vong.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng hầu hết ở tất cả các huyện, thành phố.
Ngành y tế đã phối hợp với chính quyền các địa phương xử lý hơn 1,7 nghìn ổ dịch.
Và tổ chức chiến dịch diệt loang quăng phun hóa chất dập dịch diện rộng.
Truyền thông nâng cao ý thức phòng chống bệnh cho người dân.
Chúng ta biết là tỉnh có những khu công nghiệp tập trung trên 30 khu công nghiệp.
Và nơi đó có gần 1 triệu công nhân, phần lớn công nhân ở các địa phương khác.
Đến đây sống ở các nhà trọ và ở đây cũng phải nói thẳng luôn là.
Điều kiện vệ sinh về môi trường nó không được đảm bảo lắm.
Một số như các anh chị cũng thấy một số những khu nhà trọ thì.
Cái việc mà ao tù nước hoặc là nước coi như nó xử lý không chưa có được tốt.
Rồi cộng với lại cái chật chội rồi mật độ người dân sống ở đó rất là cao.
Cho nên cái tỷ lệ sốt huyết gia tăng.
Đặc biệt ở những nơi đó.
Và cái quan trọng nhất mà cái khó nhất của chúng tôi hiện nay.
Có lẽ là vấn đề mà chưa sự thấu hiểu của người dân.
Phường Tam Phước, một trong bốn phường có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất.
Thành phố Biên Hòa, nơi tập trung các khu công nghiệp lớn của cả nước.
Hiện đang trong thời điểm mùa mưa nên nhiều khả năng dịch sốt xuất huyết tiếp tục gia tăng.
Vấn đề cơ bản nhất là phải làm cho người dân và các cái chính quyền.
Cũng như ban ngành đoàn thể, tổ trưởng các cái tổ tự quản.
Cũng như là cộng tác viên.
Phải nhận thức rằng không có cái con long quăng và con bọ gậy.
Thì không có sốt xuất huyết.
Và điều chính cơ bản là tất cả những cái ổ đọng nước sạch, nước mưa.
Như là lọ hoa, như là bình cắm nhang, như là chai lọ cũ, như là vỏ xe.
Như là các cái hồ chứa nước hoặc cái vũng nước ấy là lật úp hết.
Hoặc là phải thoát nước thì mới không có cái con bọ gậy.
Và không có bọ gậy thì sẽ không nở thành muỗi.
Còn chúng ta phun diệt muỗi là hạ hỏa.
Sau đó thì.
Con loang quăng lại nở ra muỗi.
Và muỗi là nguyên nhân tác nhân truyền bệnh.
Và hiện nay chưa có vaccine và chưa thuốc đặc trị.
Để hạn chế thấp nhất số người mắc và tử vong do sốt xuất huyết.
Ngành y tế và chính quyền các cấp cần tăng cường giám sát xử lý ổ dịch.
Đồng thời phải thay đổi đa dạng hóa hình thức tuyên truyền.
Để mọi người dân có thể biết và thực hiện các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết.
Đối với các bệnh viện cần phải lọc bệnh để giảm tải bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tránh lây chéo dẫn đến tử vong do sốt xuất huyết.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.